Mỗi năm, ngân sách nhà nước giảm được hàng chục nghìn tỷ đồng chi cho lĩnh vực y tế nhờ thực hiện cơ chế giao quyền tự chủ cho các bệnh viện, cơ sở y tế.
Không thể phủ nhận kết quả đạt được do cơ chế tự chủ mang lại. Tuy nhiên, trong lúc triển khai thực hiện thì cơ chế tự chủ đã nảy sinh không ít bất cập.
Vướng mắc lớn nhất là được giao tự chủ, nhưng nhiều cơ sở lại không nắm rõ là tự chủ cái gì, phạm vi tự chủ của đơn vị mình ở đâu, nhất là về tài chính và tổ chức bộ máy nhân sự.
Trung tâm Y tế thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Đây là tuyến cơ sở gần dân, mỗi ngày có hàng trăm người dân địa phương trong vùng đến khám chữa bệnh.
Từ năm 2018 cho đến nay, trung tâm là một trong 6 đơn vị y tế đầu tiên của tỉnh được giao quyền tự chủ. Trong quá trình triển khai, bên cạnh những thuận lợi thì cũng gặp không ít khó khăn.
Khó khăn của chúng tôi là đây công tác thu hút người bệnh đến khám và điều trị tại trung tâm y tế.
Cái thứ hai là khó khăn về chúng tôi.
Không được tự chủ về công tác tổ chức, cho nên chúng tôi không có cái tạo được nguồn nhân lực cho cán bộ, cho đơn vị của mình, nhất là nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Chính sách thông tuyến bảo hiểm y tế mặc dù tạo điều kiện cho người dân có thể khám chữa bệnh ở nhiều cơ sở khi sử dụng bảo hiểm.
Tuy nhiên, điều này cũng tạo ra sự cạnh tranh nhất định giữa các cơ sở y tế về mặt thu hút người dân đến khám chữa bệnh.
Nếu cơ sở buộc phải tự chủ để chi trả cho các khoản phí thì cũng là một thách thức lớn.
Chính sách thông tuyến.
3 cùng hạng. Thế nên là bệnh nhân ở các xã này sẽ đi khám chữa bệnh ở các cái bệnh viện cùng hạng ở thành phố Yên Bái.
Ví dụ như là bệnh viện thành phố, bệnh viện tư nhân 103, rồi là các cái phòng khám tư nhân mà được khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn của tỉnh Yên Bái.
Chính vì vậy cho nên là cái việc mà thu hút bệnh nhân để đến khám chữa bệnh để đạt được cái tỷ lệ tự chủ 100% đối với chương trình chúng tôi là một vấn đề mà có thể nói là rất là khó khăn.
Nơi thì cho rằng mang tiếng tự chủ nhưng không được tự chủ về công tác tổ chức bộ máy nhân sự.
Nơi thì cho rằng không thu hút được người bệnh đến khám.
Thì nếu tự chủ sẽ phải lấy ở đâu ra nguồn kinh phí để chi trả cho các khoản chi.
Rất là nhiều bác sĩ có chuyên môn cao, có trưởng khoa, có phó khoa, có nhưng mà bỏ đi.
Chúng tôi nói ra để làm gì? Phải có chế độ thu hút cộng thêm được quyền lợi của bác sĩ.
Bên cạnh đó, do suy nghĩ về áp lực tự chủ nên vẫn còn trường hợp bệnh viện lạm dụng kỹ thuật công nghệ cao.
Thiết bị không cần thiết, kê thuốc ngoài danh mục bảo hiểm để tăng nguồn thu.
Hay nói một cách khác, đó là lạm thu người bệnh để tự chủ.
Các cái kỹ thuật thì cũng đã được Bộ Y tế ban hành.
Chúng tôi nghĩ là về mặt giá kỹ thuật, giá các dịch vụ kỹ thuật là rất được chặt chẽ rồi.
Còn về dịch vụ theo yêu cầu thì trong đó nó có bao gồm thêm cả giá dịch vụ kỹ thuật, giá nhân công, giá phòng giường bệnh, vân vân.
Tất cả các thứ.
Thì các bệnh viện cũng sẽ có những cái, tôi nghĩ là những cái quy định để các bệnh viện phải tuân thủ theo những vấn đề đó.
Chứ không thể có hiện tượng mà phát hành một cái giá tràn lan được.
Để có thể thực hiện được việc tự chủ, điều trước tiên là cần nắm rõ như thế nào là tự chủ.
Đơn vị mình được tự chủ những gì và trong phạm vi nào?
Tự chủ không có nghĩa là tự làm hết, tự lo hết mà nhà nước vẫn hỗ trợ.
Cần phải hiểu rõ, hiểu đúng để triển khai đúng.
Tất nhiên, bên cạnh đó thì một số các quy định chính.
cũng cần được hoàn thành tự làm hết tự lo hết mà nhà nước vẫn hỗ trợ
Để giải quyết những vướng mắc cũng như là nâng cao được hiệu quả của việc tự chủ.
Có một vấn đề cần phải nhìn nhận.
Hiện có không ít cơ sở y tế chưa hiểu rõ cơ chế tự chủ mà định hướng của Đảng, Nhà nước đưa ra.
Chưa hiểu rõ về quyền và nghĩa vụ của mình.
Từ đó dẫn đến chuyện mỗi đơn vị làm một cách, không có sự thống nhất.
Tự chủ không có nghĩa là nhà nước không hỗ trợ.
Nhà nước cấp ngân sách cũng vẫn là tự chủ một phần.
Chính vì thế, các bệnh viện vùng sâu, vùng xa vẫn có thể thực hiện tự chủ.
Nhưng mức độ tự chủ đến đâu mới là điều đáng nói.
Một trong những vướng mắc phổ biến ở các bệnh viện hiện nay là được quyền thu gì, thu những khoản nào.
Mà hiện chưa có cơ chế rõ ràng, quy định thì vẫn chung chung.
Các bệnh viện chủ yếu thu viện phí, dịch vụ khám chữa bệnh.
Nhưng bên cạnh đó còn có các dịch vụ đi kèm thì các bệnh viện chưa rõ có được thu không.
Cần có sự rõ ràng về các quy định cụ thể để việc triển khai được hiệu quả.
Không thể mỗi đơn vị hiểu một kiểu hay hiểu mập mờ.
Đó là về phần thu.
Còn về phần chi, cũng chính vì tự chủ một phần.
Nên không ít các bệnh viện vẫn gặp khó khi phải quyết định chi tiêu mua trang thiết bị.
Sửa chữa cơ sở vật chất cũng phải chờ đợi, xin ý kiến.
Một cái bóng đèn của City hư, 6 tháng sau chúng tôi mới có.
Trong 6 tháng đó thì không biết là cái máy CT đó ngừng hoạt động thì bệnh nhân chụp ở đâu.
Chúng tôi chỉ giải quyết được những cái mà chi thường xuyên trong bệnh viện thôi.
Còn tất cả những cái khác chúng tôi phải xin.
Tự chủ nó phải mở rộng ra.
Để làm cho cái cơ chế hoạt động của bệnh viện tốt hơn.
Lãnh đạo địa phương thì cho rằng đây không thuộc thẩm quyền quyết định.
Mà vẫn đang chờ các kiến nghị lên trung ương.
Cái này nó lại gắn với lại cái quy định là công tư.
Ủy ban các vấn đề xã hội đang kiến nghị Quốc hội.
Chứ không phải là thẩm quyền của tỉnh đâu.
Dù cơ sở y tế hiểu đúng, làm đúng.
Thì những chính sách quy định trong cơ chế tự chủ.
Cũng cần phải hoàn thiện để gỡ khó cho những vướng mắc mà các đơn vị gặp phải.
Từ đó mới có thể phát huy được mục đích cuối cùng của việc tự chủ mà nhà nước ban hành.